Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry vào ngày 20 tháng 4 cho biết, quốc gia Bắc Phi này đang phối hợp và hợp tác với Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong việc giải quyết các vấn đề khu vực nhằm đạt được an ninh và ổn định trong khu vực.
Phát biểu họp báo chung sau hội đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan ở Istanbul.
Ngoại trưởng Shoukry đánh giá cao những bước phát triển tích cực trong quan hệ kinh tế và thương mại giữa Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho rằng hai nước đã tăng cường các chuyến thăm các cấp trong thời gian gần đây.
Với mục tiêu trọng tâm là đẩy mạnh hợp tác song phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa và an ninh.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng Shoukry cho biết đã cùng người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định giải quyết các vấn đề khu vực và quốc tế.
Là ưu tiên hàng đầu của Ai Cập và Thổ Nhĩ Kỳ, trong đó nổi bật nhất là cuộc xung đột thảm khốc ở dải Gaza.
Khiến hơn 34.000 người Palestine thiệt mạng.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Ai Cập khẳng định việc đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Đảm bảo cung cấp viện trợ nhân đạo và giải quyết vấn đề di rời người Palestine là những vấn đề cần được xử lý nghiêm túc.
Chúng tôi đang làm việc và sử dụng mọi công cụ thông qua lời kêu gọi của mình để tránh tình trạng leo thang xung đột tại Gaza tiếp diễn.
Và chúng tôi luôn kêu gọi giải quyết mọi vấn đề thông qua đối thoại và phù hợp với các nguyên tắc mang tính hợp pháp của quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việc tiếp tục cuộc chiến này mà không đạt được lệnh ngừng bắn, không cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Palestine thực sự là một thảm họa.
Hai ngoại trưởng cũng thảo luận về tình hình ở Libya, Syria, Sudan, Yemen và Somali.
Đồng thời nêu bật sự cần thiết phải thúc đẩy các hành động chung để giải quyết những vấn đề này và đạt được sự ổn định trong khu vực.
Ông Fidan đánh giá cao vai trò của Ai Cập trong việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân Gaza.
Nói rằng Cairo và Ankara đã thường xuyên phối hợp và tham vấn kể từ khi xung đột Gaza bắt đầu nổ ra từ tháng 10 năm.